Thưa quý vị, ngày hôm nay một vụ nổ khí ga đã làm ít nhất hai người thiệt mạng và 26 người khác bị thương.
Tại một khu dân cư thuộc thành phố Tam Hà, tỉnh Hà Bắc, phía đông thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc.
Đài truyền hình nhà nước CCTV cho biết vụ nổ mạnh xảy ra vào khoảng 8 giờ.